Ủy ban châu Âu EC sẽ mở rộng cơ chế giới hạn giá khí đốt đối với tất cả các trung tâm giao dịch ở Liên minh châu Âu EU từ ngày 1 tháng 5 tới nhằm ngăn chặn nguy cơ bất ổn tiềm tàng trên thị trường năng lượng của châu Âu.
Động thái này được cho sẽ giúp ngăn chặn tình trạng giá khí đốt tăng cao và không ổn định, đồng thời giúp tránh được nguy cơ bất ổn tiềm tàng từ việc chỉ áp dụng với trung tâm giao dịch TTF ở Hà Lan.
Tháng 12 năm ngoái, các nước EU đã nhất trí mức giá trần khí đốt là 180 euro trên một MWh.
Theo cơ chế điều chỉnh này, thì mức giới hạn giá trên được kích hoạt khi giá khí đốt hợp đồng tương lai vượt quá mức là 180 euro một MWh trong 3 ngày liên tiếp trên sàn giao dịch TTF.
Giá GCF vốn là mức giá chuẩn của châu Âu cũng cần cao hơn 35 euro so với giá tham chiếu cho khí tự nhiên hóa lỏng LNG, dựa trên nhiều đánh giá về giá LNG hiện có trong 3 ngày để kích hoạt việc áp giá trần.
cơ chế giới hạn giá trần là một trăm tám mươi euro trên một mê quát giờ
Áp dụng mang tính chất tạm thời và có hiệu lực đến tháng 1 năm 2024.